Nằm trong các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Sáng nay, Thành đoàn Hà Nội phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Thanh niên Hà Nội.
Đã tổ chức vòng sơ khảo cuộc thi dân vũ quốc tế thành phố Hà Nội lần thứ tư năm 2019.
Dân vũ là một loại hình nghệ thuật sinh hoạt văn hóa cộng đồng được bắt nguồn từ những động tác.
Điệu nhảy mô tả đời sống sinh hoạt lao động và lễ hội của các dân tộc.
Do đó các điệu nhảy dân vũ có sức lan tỏa mạnh mẽ từ quốc gia này sang quốc gia khác.
Với mong muốn đưa dân vũ là một trong những nội dung sinh hoạt thường xuyên của các bạn trẻ.
Là một phương tiện để mở rộng mặt trận tập hợp thanh niên trong các khu vực đối tượng.
Liên hoan dân vũ quốc tế thành phố Hà Nội được tổ chức chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày thành lập.
hội liên hiệp thanh niên việt nam mười năm tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi sáu mười năm tháng mười hai nghìn mười sáu
Và 25 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Hà Nội.
hai mươi sáu tháng mười năm một nghìn chín trăm chín mươi một
26 tháng 10 năm 2016, Liên hoan dân vũ được tổ chức thành hai vòng.
Vòng sơ khảo diễn ra ngày 9 tháng 10 năm 2016 tại nhà thi đấu quận Hà Đông.
Vòng chung kết diễn ra vào ngày 15 tháng 10 năm 2016 tại sân vận động trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Vòng sơ khảo với tổng số 21 đội tham gia là các câu lạc bộ dân vũ trên địa bàn dân cư các quận huyện.
Sinh viên các trường cao đẳng, đại học, học viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.